Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết, tình hình giải ngân vốn đầu tư công trong 5 tháng đầu năm 2020.
Đã đạt 4.688 tỷ đồng, đạt 13,9 kế hoạch vốn, cao hơn cùng kỳ.
Đặc biệt có 19 sở ban ngành quận huyện giải ngân trên 30% và 9 sở ban ngành quận huyện giải ngân trên 20%.
Để đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công được giao.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu người đứng đầu các cơ quan chủ quản.
Chủ đầu tư các dự án chịu trách nhiệm theo dõi xuyên suốt tình hình giải ngân.
Nhằm tháo gỡ khó khăn từng trường hợp cụ thể, nhất là các dự án liên quan đến công tác bồi thường.
Giải phóng mặt bằng và các dự án sử dụng vốn ODA.
Theo đó, tập trung đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Đến ngày 30 tháng 6 2020 phải giải ngân đạt hơn 50 số vốn được giao.
Trường hợp giải ngân dưới 50%, các đơn vị có văn bản báo cáo nguyên nhân chậm giải ngân.
Gửi Sở Kế hoạch Đầu tư tổng hợp trình Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 5 tháng 7 2020.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Kế hoạch Đầu tư chủ trì, phối hợp Sở Tài chính.
Kho bạc nhà nước thành phố, phân tích kết quả giải ngân theo từng nguồn vốn.
Và tổng nguồn vốn bố trí cho các dự án bồi thường giải phóng mặt bằng.